Trước những diễn biến phức tạp do xung đột vũ trang ở Ukraine.
Ảnh hưởng tới người dân Việt Nam sinh sống, học tập và làm việc tại đây.
Ngày 3 tháng 3 năm 2022, trên cơ sở kiến nghị của Bộ Ngoại giao.
Chính phủ đã phê duyệt chủ trương tổ chức chuyến bay đưa người Việt có nhu cầu về nước.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Ngoại giao đang phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải.
Tổ chức hai chuyến bay đưa người Việt và gia đình từ Ukraine về nước.
Dự kiến một chuyến bay từ Rumani ngày 7 tháng 3 năm 2022.
Và một chuyến bay từ Ba Lan ngày 8 tháng 3 năm 2022.
Bộ Ngoại giao sẽ chủ trì, phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Tiếp tục triển khai việc sơ tán người Việt và thành viên gia đình.
Khỏi khu vực nguy hiểm tại Ukraine, đưa sang các nước láng giềng.
Và đưa những người có nhu cầu về nước tùy theo tình hình và khả năng đáp ứng.
Tổ công tác bảo hộ công dân của Bộ Ngoại giao và các cơ quan đại diện.
Đang tiếp tục theo dõi sát tình hình, chủ động tiếp nhận yêu cầu bảo hộ công dân.
Nhu cầu sơ tán về nước của bà.
Con người Việt thông qua đường dây nóng bảo hộ công dân của Bộ Ngoại giao.
Và các cơ quan đại diện.
Trong trường hợp cần hỗ trợ hoặc có nhu cầu sơ tán về nước.
Người Việt Nam tại Ukraine và các nước lân cận có thể liên hệ đăng ký thông tin.
Với Bộ Ngoại giao hoặc các cơ quan đại diện Việt Nam tại các nước như sau.
bộ ngoại giao cộng tám mươi bốn chín trăm sáu mươi năm bốn trăm mười một một trăm mười tám

bảo hộ công dân a cộng gmail com
đại sứ quán việt nam tại ukraine

Đại sứ quán Việt Nam tại Ukraine.

đại sứ quán việt nam tại bà lan
Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
đại sứ quán việt nam tại slovakia
Đại sứ quán Việt Nam tại Ba.

Cộng 421 915 419 568. Liên quan đến vụ việc phóng viên báo Người Lao động là anh Nguyễn Văn Tuấn bị hành hung khi tác nghiệp tại khu vực BOT Trảng Bom, xã Trung Hòa, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Công an huyện Trảng Bom vừa cho biết hai đối tượng nghi vấn hành hung phóng viên Nguyễn Văn Tuấn.
Đã đến cơ quan công an trình diện và khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Hai đối tượng là Lê Duy Thanh và Lê Đức Việt cùng trú tại huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Theo điều tra ban đầu, vào ngày 21 tháng 2, Công an huyện Trảng Bom nhận được tin báo.
Của anh Nguyễn Văn Tuấn, phóng viên báo Người Lao động, bị hai đối tượng lạ mặt chặn đường hành hung.
Khi đang chụp hình tại giải phân cách trạm thu phí trên tuyến quốc lộ 1 thuộc xã Trung Hòa, huyện Trảng Bom.
Sau khi tiến hành xác minh, công an huyện Trảng Bom đã làm việc được với hai đối tượng Thanh và Việt.
Cả hai khai nhận vào chiều ngày 20 tháng 1 năm 2022, khi Việt đang dùng xe máy.
Chở Thanh ngang qua khu vực phóng viên Tuấn tác nghiệp thì phát hiện bị chụp hình.
Vì nghĩ anh Tuấn chụp hình phản ánh việc cả hai không đội mũ bảo hiểm để cung cấp cho cảnh sát giao thông.
Nên Thanh và Việt đã đến ngăn cản và hành hung đe dọa phóng viên.
Tuy nhiên, theo như anh Nguyễn Văn Tuấn thì vụ việc anh bị hành hung là có chủ đích từ trước.
Nhằm cản trở anh Tuấn ghi nhận phản ánh bức xúc của người dân liên quan đến giải phân cách.
Đặt trước trạm thu phí bot Trảng Bom.
Hiện công an huyện Trảng Bom đang tiếp tục điều tra làm rõ lời khai của các đối tượng.
Để có cơ sở xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Hôm qua, tổ công tác công an tỉnh Điện Biên phối hợp với công an tỉnh Say Sổm Bun.
Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, phá thành công chuyên án truy xét, bắt giữ thành công đối tượng.
Truy nã đặc biệt nguy hiểm Sùng A Dua, tên gọi khác là Giàng Sống Ly, sinh năm 1977.
Trú tại huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên.
Đối tượng cầm đầu đường dây mua bán trái phép 1.010 bánh heroin từ Lào về Việt Nam.
Trước đó vào ngày 24 tháng 11 năm 2014, sau khi bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển ma túy.
Ban chuyên án đã xác định được một đường dây gồm 10 đối tượng thực hiện hành vi mua bán trái phép.
Chất ma túy với số lượng lên tới 1.010 bánh heroin từ năm hai nghìn.
Ngay sau khi những đối tượng đầu tiên trong đường dây bị phát hiện bắt giữ.
Sùng A Dua đã lẩn trốn sang Lào.
Trong suốt 7 năm lẩn trốn, Dua đã đưa vợ con sang, tuyệt đối không liên lạc về Việt Nam.
Đến sáng ngày 4 tháng 3 năm 2022, tổ công tác của Công an tỉnh Điện Biên tại Lào đã phối hợp.
Với các lực lượng chức năng của nước bạn tiếp cận, khống chế, bắt giữ thành công đối tượng.
Tại bản Hủy Hỉn Sửa, huyện A Vụ Nông, tỉnh Say Sổm Bun, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Thưa quý vị, lợi dụng việc các trường tiểu học trên địa bàn huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Cho học sinh nghỉ học do dịch bệnh COVID-19, một nhóm đối tượng đã đột nhập phá khóa cửa.
Và trộm cắp nhiều thiết bị dạy học như máy chiếu, máy in.
Trước tình hình đó, công an huyện Yên Phong đã khẩn trương tập trung điều tra.
Bắt giữ ổ nhóm gây án và thu hồi tài sản trả lại cho các trường học.
10 chiếc máy chiếu, một chiếc máy ổn áp liwa tại các phòng học của trường tiểu học Tam Đa 1.
Vừa bị kẻ gian đột nhập, cắt phá khóa cửa và trộm cắp.
Ngay sau đó, ba chiếc máy chiếu, một máy in tại các phòng học, phòng làm việc của trường tiểu học Đông Phong.
Cũng không cánh mà bay.
Với quyết tâm nhanh chóng bắt gọn ổ nhóm gây án, công an huyện Yên Phong đã xác lập chuyên án.
Sử dụng đồng bộ các lực lượng, phương tiện, biện pháp nghiệp vụ.
Huy động sức mạnh tổng lực để đấu tranh làm rõ vụ án.
Bốn đối tượng trộm cắp đã bị bắt giữ.
Đây là nhóm đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp và đều nghiện ma túy.
Trong đó Nguyễn Văn Sơn là đối tượng chủ mưu cầm đầu. Công an huyện Yên Phong xác định thủ đoạn.
Để tránh bị cơ quan công an phát hiện, các đối tượng chuyên gây án vào ban đêm.
Ngụy trang kín và điều khiển xe máy đi qua các cung đường không có hệ thống camera giám sát.
Bước đầu đấu tranh, công an huyện Yên Phong làm rõ, ngoài các vụ trộm cắp trên.
Các đối tượng còn gây ra 3 vụ trộm khác trên địa bàn huyện Yên Phong.
Công an huyện Yên Phong đã thu hồi toàn bộ tang vật vụ án và bàn giao trả lại tài sản cho các trường tiểu học.

Thứ hai là khi phát hiện những đối tượng hoặc những có biểu hiện nghi vấn.
Thì kịp thời báo cáo với cơ quan công an gần nhất để được giúp đỡ và được cơ quan công an hướng dẫn và xử lý.
Hiện công an huyện Yên Phong đang hoàn tất hồ sơ để đưa các đối tượng ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Tin an ninh trật tự, từ đầu tháng 10 năm 2021 đến cuối tháng 2 năm 2022.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai liên tiếp xảy ra nhiều vụ cướp giật tài sản táo bạo.
Với thủ đoạn hết sức manh động, liều lĩnh, gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Với tinh thần quyết tâm cao, Công an thành phố Biên Hòa đã tích cực vào cuộc truy xét và nhanh chóng bắt giữ nhóm đối tượng gây án.
Bốn đối tượng gồm Từ Thiên Phước, Phạm Trọng Nghĩa, Lục Triệu Nhân.
Cả ba đều trú tại thành phố Biên Hòa, Đồng Nai và Nguyễn Hữu Nam quê tỉnh Thanh Hóa vừa bị bắt khẩn cấp.
Đây là nhóm đối tượng trong thời gian ngắn đã thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản táo bạo.
Nạn nhân mà chúng thường lựa chọn là chị em phụ nữ đi một mình vào những cung đường vắng trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Khi phát hiện con mồi, chúng điều khiển xe áp sát để đối tượng ngồi sau chấp thời cơ giật tài sản.
Sau khi lấy được tài sản, các đối tượng này tìm cách tẩu thoát.
Còn các đối tượng đi xe ở phía sau cũng bám đuôi với mục đích cản đường nếu bị hại hoặc người đi đường truy đuổi. Tôi đi.

Bước đầu cơ quan công an xác định nhóm đối tượng trên thực hiện 28 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Tài sản mà các đối tượng chiếm được gồm hàng chục triệu đồng tiền mặt.
Nhiều điện thoại, túi xách, trang sức có giá trị khác.
Sau khi gây án, các đối tượng lấy tiền chia nhau.